Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng điểm lại một số tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ và Văn phòng Quốc hội đã tổ chức cuộc gặp mặt truyền thống và triển khai công tác năm 2000.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao những kết quả, thành tích xuất sắc mà bốn văn phòng đạt được trong năm qua.
Bước sang năm 2017, yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với bốn văn phòng rất nặng nề.
Vì vậy, Chủ tịch nước yêu cầu cần tổ chức tốt việc tiếp nhận, tham mưu chiến lược, phục vụ tốt hơn sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Tăng cường hơn nữa mối quan hệ phối hợp giữa bốn văn phòng và giữa bốn văn phòng với các bộ, ban, ngành, địa phương để hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Nhấn mạnh vai trò của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong vai trò giám sát và phản biện, niềm tin của nhân dân vào chính quyền, chính phủ và hệ thống chính trị ngày càng tốt.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng như kết quả đạt được trong công tác phối kết hợp giữa Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong năm qua.
Tuy nhiên, công tác này vẫn còn nhiều hạn chế, nhiều phong trào chưa được triển khai một cách nghiêm túc và chưa đến nơi đến chốn.
Thủ tướng nhấn mạnh, một số địa phương khi triển khai xây dựng các đề án, dự án, chương trình phát triển kinh tế xã hội lớn, không phối hợp lấy ý kiến phản biện từ phía Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu cần phải công khai hóa để Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giám sát thực hiện.
Theo đó, trong năm 2016, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chú trọng thể chế, cải cách hành chính, tăng cường kỷ luật, kỷ cương, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng lãng phí, quốc phòng an ninh được tăng cường, chủ quyền quốc gia được giữ vững, kinh tế xã hội nước ta có nhiều chuyển biến tích cực và đạt kết quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Phát biểu tại hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Đoàn Chủ tịch và Ủy ban Thường vụ Quốc hội nên có một buổi ngồi làm việc chặt chẽ hơn và xem xét nghiêm túc những kiến nghị của đại biểu đưa ra.
Từ đó sang năm 2017, phối hợp triển khai các chương trình, tiếp tục tăng cường và đạt được nhiều kết quả tốt, nhất là trong công tác bầu cử và việc xây dựng các luật, nghị quyết của hội nghị.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, năm.
Năm 2016, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tham gia trách nhiệm, tích cực vào các hoạt động, các ngày lễ lớn, cùng nhau nỗ lực hoàn thiện một lượng lớn công việc trong năm 2018.
Hai bên phối hợp chặt chẽ, thường xuyên và tích cực xây dựng đề án cho tới ban hành các văn bản liên quan đến công tác bầu cử, tiến hành đề cử, hiệp thương đều đã được phối hợp rất tốt và hoàn thành công việc chuẩn bị bầu cử.
Kết quả 99% cử tri đi bầu cử trở thành ngày hội lớn của nhân dân.
Bảo đảm an toàn, hiệu quả, dân chủ và đúng luật. Có thể nói năm nay chúng ta.
Rất là tốt, những cái mặt chưa được, những cái gì mà cần phải làm tốt hơn nữa, rút kinh nghiệm lần bầu cử này thì những ý kiến phát biểu thì đã nói rất là rõ. Và trong cái tổng kết bầu cử cái khóa 14 thì cái hội nghị cũng có đánh giá cũng giống như ý kiến của các đại biểu đã nói, chúng ta còn nhiều cái phải rút kinh nghiệm.
Để làm tốt hơn cho cái vấn đề chuẩn bị bầu cử, nhất là cái công tác hiệp thương.
Đối với cái việc tuyên truyền vận động nhân dân thì có thể nói Mặt trận Tổ quốc cũng là đại diện cho nhân dân.
Quốc hội cũng là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân.
Chúng ta đều là những cái người mà gần dân sát dân.
Do đó cái việc mà phối hợp để tuyên truyền vận động cho nhân dân để thực hiện phát huy cái truyền thống yêu nước.
Và thực hiện các cái chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Thì hai bên nó có một cái mục đích, mục tiêu và cái công việc rất là chung, rất là giống nhau.
Năm 2017, hai bên tiếp tục đẩy mạnh việc phối hợp thực hiện các hoạt động tham gia xây dựng, góp ý, phản biện xã hội.
Đối với dự án luật, pháp lệnh liên quan mật thiết đến quyền con người, quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Tổ chức bộ máy nhà nước, quyền và trách nhiệm của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên.
Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị đã tổ chức gặp mặt lãnh đạo các cơ quan thông tấn, báo chí đầu xuân Đinh Dậu.
Năm 2016, hệ thống báo chí quân đội có bước phát triển mới cả về số lượng và chất lượng.
Đến nay, trong quân đội đã có 62 cơ quan báo chí được Bộ Thông tin và Truyền thông cấp phép hoạt động.
Nhằm tăng cường quan hệ phối hợp giữa Bộ Quốc phòng, năm 2017 cần tập trung làm rõ tư duy mới của Đảng.
Về quốc phòng, an ninh trong tình hình mới, tuyên truyền về kết quả xây dựng quân đội vững mạnh.
Quả thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng, nhất là công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu và góp phần giữ vững thế trận lòng dân.
Ngành nông nghiệp sẽ tiến hành thanh và kiểm tra xử lý công khai những cán bộ vi phạm trong quản lý an toàn thực phẩm.
Là những thông điệp mạnh mẽ được Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đưa ra tại hội nghị trực tuyến với 63 tỉnh thành.
Triển khai kế hoạch năm cao điểm hành động về vệ sinh an toàn thực phẩm trong lĩnh vực nông nghiệp năm 2015.
Năm 2016, theo đánh giá của các bộ, ngành và địa phương, thành công lớn nhất là đã chấm dứt được tình trạng sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Tồn dư thuốc bảo vệ thực vật trên rau củ quả đã giảm 7,76% so với năm 2013.
Trong năm 2017, để tiếp tục thực hiện năm cao điểm an toàn thực phẩm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tập trung vào một số sản phẩm như nước mắm.
Bơm tạp chất vào tôm, sử dụng kháng sinh trong nuôi trồng thủy sản, tiếp tục rà soát và thanh loại các loại thuốc bảo vệ thực vật có độc tính cao.
Phục vụ gieo cấy lúa đông xuân năm 2016-2017, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thống nhất với Tập đoàn Điện lực Việt Nam giảm thời gian lấy nước đợt 1 là 1,5 ngày, kết thúc vào 12 giờ ngày 14 tháng 1.
Theo Tổng cục Thủy lợi, tính đến thời điểm hiện tại đã có hơn 4,8 tỷ mét khối nước được xả từ các hồ thủy điện Hòa Bình, Tuyên Quang, Thác Bà.
Diện tích có nước trung bình của các địa phương là hơn 586.144 ha, đạt 94,43 so với tổng diện tích gieo trồng.
Trong đó các địa phương có tỷ lệ diện tích thấp là Bắc Giang 71,6% và Hà Nội là 90.
Nhằm tiết kiệm nguồn nước xả từ các hồ chứa thủy điện, đồng thời bảo đảm đủ nguồn nước cung cấp cho các diện tích gieo cấy lúa đông xuân còn lại.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã thống nhất với Tập đoàn Điện lực Việt Nam rút ngắn đợt ba lấy nước 3 ngày.
Mực nước sông Hồng tại trạm Thủy văn Hà Nội tiếp tục được duy trì ở mức cộng 2,2 m đến hết 24 h ngày 10 tháng 2 năm 2017.
Để tận dụng tối đa nguồn nước bổ sung từ các hồ chứa thủy điện, các đơn vị cần điều chỉnh kế hoạch lấy nước phù hợp với lịch lấy nước được rút ngắn.
Huy động mọi phương tiện lấy nước để tiếp tục tận dụng nguồn nước từ các hồ chứa nước thủy điện, bảo đảm cung cấp đủ cho tất cả diện tích gieo cấy và tích trữ phục vụ tưới dưỡng lúa.
Kiểm định chất lượng giáo dục đại học đã được triển khai cách đây cả chục năm.
Song cho đến nay mới chỉ có 20 trường được kiểm định chất lượng theo thông tư số 65 năm 2007 của Bộ Giáo dục và Đào tạo và cũng không được công bố chính thức.
Khái niệm về kiểm định chất lượng vẫn còn khá mới mẻ và nhiều trường tỏ ra không mặn mà.
Tuy nhiên, khi Bộ Giáo dục và Đào tạo hạ quyết tâm sắp xếp lại hệ thống giáo dục thì vấn đề kiểm định chất lượng mới thật sự được xem là chuyện sống còn của các trường.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố dự thảo thông tư ban hành quy định bộ tiêu chuẩn kiểm định trường đại học mới để lấy ý kiến rộng rãi nhằm hoàn thiện trước khi ban hành.
Điểm mới của thông tư này là quy định cả về tiêu chuẩn đánh giá chất lượng cơ sở giáo dục và quy trình, chu kỳ kiểm định chất lượng giáo dục.
Bộ tiêu chuẩn đánh giá này được xây dựng dựa trên bộ tiêu chuẩn đánh giá cơ sở giáo dục do mạng lưới các trường đại học ASEAN mới ban hành tháng 7 năm 2000.
Nhưng mà trong năm 2017 này thì trong các đề án tuyển sinh đại học cao đẳng của trường mình thì Bộ Giáo dục Đào tạo yêu cầu là phải công khai những yếu tố cốt lõi nhất, cơ bản nhất.
Nhưng mà từ năm 2018 trở đi thì phải tiếp tục công bố một cách đầy đủ.
Trong đó nhấn mạnh đến một cái yếu tố đó là.
Tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp có việc làm ra trường như thế nào?
thì có một cái thời gian để cho các trường chuẩn bị để bắt đầu từ năm hai nghìn mười tám
Và những năm về sau là chúng ta công bố công khai các điều kiện đảm bảo chất lượng này.
Các chuyên gia kiểm định cũng mong muốn tới đây trong bộ tiêu chuẩn kiểm định sẽ có phần đề cập đến trách nhiệm tham gia của các cơ sở sử dụng nhân lực.
Nhằm tăng cường sự gắn kết giữa các nhà tuyển dụng với cơ sở đào tạo.
Thì họ nhìn từ góc độ của những người sử dụng thì cái chất lượng của cái trường đó.
Chất lượng đào tạo của cái trường đó có đáp ứng được cái yêu cầu của thị trường lao động hay không.
Khi mà các đoàn đánh giá ngoài họ báo cáo lại cái kết quả thì họ sẽ là người có cái tiếng nói cuối cùng để đưa ra quyết định.
và đề nghị với giám đốc trung tâm kiểm định chất lượng là có cấp cái chứng nhận kiểm định chất lượng hay không
Chính là cái hội đồng với cái thành viên như thế.
Còn đoàn đánh giá ngoài họ đưa một cái báo cáo và sau đấy trên cái báo cáo đó các thành viên của hội đồng kiểm định.
Và trong đấy có đại diện của những người sử dụng lao động, họ có cái rà soát lần cuối và trước khi mà có cái đề nghị để cấp cái chứng nhận kiểm định chất lượng. Như vậy.
Với dự thảo này, Bộ Giáo dục và Đào tạo ra tối hậu thư buộc các trường phải hoàn thành tự đánh giá và đăng ký đánh giá ngoài đến hết ngày 30.
đến ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy các trường phải hoàn thành đánh giá ngoài
chất lượng được thực hiện cho đến hết ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn mười tám

Trong phần tin quốc tế.
Trọng tâm chuyến thăm Mỹ của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo.

thổ nhĩ kỳ mong muốn tái thiết lập quan hệ với nga
thổ nhĩ kỳ mong muốn tái thiết lập quan hệ với nga

Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, sáng nay theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã đến thủ đô Washington.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Mỹ kéo dài 3 ngày.
Trọng tâm của chuyến thăm lần này của ông Abe sẽ tập trung vào việc củng cố quan hệ song phương của Mỹ Nhật vững chắc hơn.
Dưới thời Tổng thống Mỹ Donald Trump, đặc biệt là trong lĩnh vực quốc phòng và thương mại.
Phát biểu trước thềm chuyến thăm, Thủ tướng Shinzo Abe đã bày tỏ hy vọng cuộc gặp với Tổng thống Donald Trump.
Có thể truyền tải một thông điệp rằng quan hệ đồng minh giữa hai nước sẽ vững mạnh hơn dưới thời chính quyền mới của Mỹ.
Trong ngày hôm nay theo giờ Mỹ, Thủ tướng Abe sẽ gặp gỡ các lãnh đạo doanh nghiệp và đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm liệt sĩ vô danh.
Tại Nghĩa trang quốc gia Arlington trước khi tới Nhà Trắng hội đàm và họp báo chung với Tổng thống Donald Trump.
Dự kiến Thủ tướng Abe sẽ đề xuất các cuộc thảo luận song phương ở cấp chính phủ về các vấn đề an ninh, thương mại và kinh tế.
Bao gồm cả chính sách tiền tệ.
Về an ninh, hai nhà lãnh đạo sẽ thảo luận về cam kết hỗ trợ của quân đội Mỹ đối với Nhật Bản.
Tổng thống Trump khả năng sẽ ủng hộ các quyền của Nhật Bản đối với quần đảo Senkaku trên biển Hoa Đông.
Mà Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là Điếu Ngư.
Về kinh tế thương mại, hai nhà lãnh đạo cũng có thể sẽ đàm phán hiệp định thương mại tự do song phương với Tokyo.
Để thay thế Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Bên cạnh đó, Nhật Bản cũng có kế hoạch mang tới cho Mỹ một gói đầu tư tạo ra 700.000 việc làm.
Cơ sở hạ tầng. Chuyến thăm đến Mỹ được dư luận Nhật Bản đánh giá là một công cuộc ngoại giao đầy thách thức của Thủ tướng Abe.
Truyền thông Hàn Quốc hôm nay dẫn lời Ngoại trưởng Mỹ Tillerson rằng Hàn Quốc sẽ phải san sẻ thêm chi phí quân sự.
Cho quân đội Mỹ đóng tại nước này, đồng thời cho rằng vấn đề sẽ được thảo luận một cách công bằng với phía Hàn Quốc trong thời gian tới đây.
Đây là lần đầu tiên Ngoại trưởng Mỹ Tillerson đề cập đến nội dung trên.
Ngoài ra, ông Tillerson cũng nhấn mạnh rằng Mỹ cần phát triển mạnh mẽ.
Hơn nữa quan hệ với các đồng minh khu vực Đông Bắc Á nhằm đối phó với những thách thức toàn cầu đang ngày một phức tạp.
Đề cập đến vấn đề Triều Tiên, ông Tillerson cho rằng Bình Nhưỡng đang là một mối đe dọa nghiêm trọng đối với cộng đồng thế giới.
Nên cần phải có cách tiếp cận mới.
Trước đó, trong chiến dịch tranh cử tổng thống, ông Donald Trump đe dọa sẽ rút các lực lượng của Mỹ khỏi Hàn Quốc và Nhật Bản nếu họ không đóng góp tài chính.
Hiện có khoảng 28.500 binh sĩ của Mỹ đang đồn trú tại Hàn Quốc và khoảng 47.000 binh sĩ của Mỹ đang đồn trú tại Nhật Bản.
Trong bối cảnh tiến trình gia nhập Liên minh châu Âu EU của Thổ Nhĩ Kỳ bị đình trệ kéo dài, Ngoại trưởng nước này Mevlut Cavusoglu cho biết.
Ông ủng hộ việc tái lập quan hệ song phương với nước Nga, đồng thời xem đây là một giải pháp cân bằng chính sách đối ngoại của Ankara.
Phát biểu trong một hội nghị tại thủ đô.

Soglu khẳng định việc tái thiết lập quan hệ song phương với Nga là động thái cho thấy Thổ Nhĩ Kỳ cần phải cân bằng chính sách đối ngoại với các nước láng giềng.
Ông cũng thừa nhận rằng dù hai bên vẫn còn tồn tại một số bất đồng, song Thổ Nhĩ Kỳ đang nỗ lực thúc đẩy quá trình bình thường hóa quan hệ với Nga.
Quan hệ giữa hai bên được cải thiện hơn sau một thời gian căng thẳng do Thổ Nhĩ Kỳ bắn hạ chiếc máy bay chiến đấu của Nga tại khu vực biên giới Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hồi cuối năm 2015.
Tiếp đó, ngày 7 tháng 2 vừa qua, Nga đã phê chuẩn thỏa thuận dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ.
Hơn 100 người đã thiệt mạng trong một tuần qua tại đông nam Brazil do làn sóng bạo loạn bùng phát từ một cuộc đình công của cảnh sát.
Vụ việc đã cho thấy sau 2 năm liền rơi vào suy thoái kinh tế, nhiều bang của Brazil hiện đang gặp phải khủng hoảng trầm trọng trong việc đảm bảo ngân sách cho các hoạt động y tế, giáo dục.

bạo loạn chủ yếu diễn ra tại thổ nhĩ kỳ
Ra tại thành phố Victoria khiến hệ thống giao thông công cộng ngừng hoạt động.
Các trường học và các cửa hàng buộc phải đóng cửa.
Hơn 1.200 cảnh sát và binh sĩ liên bang đã được triển khai.
Nhưng cho tới nay, tình hình vẫn chưa được kiểm soát.
Cảnh sát bang Espirito Santo tiến hành đình công nhằm đòi tăng lương tối thiểu hiện đang ở mức khoảng 850 đô la.
Sau 4 năm, mức lương này không có thay đổi.
Tình trạng các băng nhóm tội phạm thanh toán lẫn nhau thường xuyên xảy ra trên khắp các đường phố và trong các nhà tù của Brazil trong thời gian gần.
Đây. Cuộc diễn tập hải quân đa quốc gia mang tên Aman 2017 đã bắt đầu tại thành phố.
Cảng Karachi, miền nam Pakistan. Theo kế hoạch thì cuộc diễn tập sẽ kéo dài đến ngày 13 tháng
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Đô đốc Hải quân Pakistan Arifullah Hulani cho biết cuộc diễn tập.
Có sự tham gia của 36 nước, trong đó có Australia, Trung Quốc, Indonesia, Thổ Nhĩ Kỳ.
Anh, Mỹ, Nhật Bản và Nga, với mục đích đề ra các quy trình và phương thức đối phó với các mối đe dọa.
Đồng thời hỗ trợ các hoạt động chống buôn người, buôn bán ma túy và khủng bố trong khu vực.
Trong thông điệp nhân buổi khai mạc diễn tập, Thủ tướng Pakistan Nawaz Sharif đã nêu rõ với cương vị.
Một nước đóng vai trò quan trọng trong an ninh hàng hải ở biển Ả Rập, Pakistan cam kết bảo đảm tự do hàng hải.
Và trật tự hàng hải hợp pháp nhằm đối phó với những mối đe dọa đang trỗi dậy trên thế giới.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.